Từ nhiều năm qua, sinh viên của hai trường Đại học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh và Đại học Hồng Bàng.
Luôn phải đối mặt với nỗi lo về tai nạn giao thông khi lên giảng đường hoặc sau mỗi giờ lên lớp.
Mật độ tham gia giao thông trên tuyến đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh khá đông.
Trong khi không có bất cứ một lối đi ưu tiên nào dành cho người đi bộ.
Hàng ngàn sinh viên hai trường này mong muốn có được cây cầu bộ hành.
Để bảo đảm an toàn giao thông khi đi lại càng trở nên bức thiết hơn bao giờ hết.
Bất chấp lưu lượng xe ô tô di chuyển nhanh và đông.
Nhiều sinh viên vẫn băng băng qua đường.
Những hình ảnh này đã rất quen thuộc tại hai khu vực trước cổng trường Đại học Công nghệ Thành phố Hồ Chí Minh.
Và trường Đại học Hồng Bàng trên đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh. Tôi thật sự là thấy.
Đi qua con đường rất là lớn, rất nhiều xe. Ở đây nó có đụng xe liên tục, thấy vậy chứ bên này băng qua bên kia băng lại mà cái xe buýt nó chạy không bao giờ nó thấy bên tay phải của nó. Mà tay phải thì bên kia người ta băng ngang đầu xe buýt thì dưới này xe Honda nó lên là nó đụng ngay lập tức. Đường rộng lại không có vạch kẻ dành cho người đi bộ.
Và sự liều lĩnh này có thể dẫn đến tai nạn bất cứ lúc nào.
Dù biết nguy hiểm, nhưng đây là cách di chuyển nhanh nhất.
Để các bạn sinh viên kịp giờ học hoặc không để trễ chuyến xe buýt.
Nguyên do là bởi tuyến đường Điện Biên Phủ, đoạn trước các trường đại học.
Không hề có cây cầu vượt nào dành cho người đi bộ sang đường.
Một điều bất hợp lý là cách trường đại học khoảng 400 m.
Ngành chức năng có xây dựng một cây cầu bộ hành.
Nhưng không mấy khi có người sử dụng.
Trong khi cách đó không xa, hàng ngày, hàng giờ.
Nhiều sinh viên vẫn phải mạo hiểm đánh đu tính mạng.
Trước dòng xe cộ đông đúc.